Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ hỗn chiến tại quán karaoke khiến một người tử vong, ba người bị thương ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh, các đối tượng gồm Nguyễn Đức Trọng, 33 tuổi, Châu Đức Minh Luân, 30 tuổi.
Nguyễn Hoàng Duy Khương, 17 tuổi, Nguyễn Đình Phong, 26 tuổi và Đào Minh Trúc, 31 tuổi, Phạm Quốc Anh, 28 tuổi, cùng hai người khác đã cho lời khai khiến nhiều người phải bàng hoàng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Nguyễn Đức Trọng, 33 tuổi, Châu Đức Minh Luân, 30 tuổi, Nguyễn Hoàng Duy Khương, 17 tuổi.
Nguyễn Đình Phong, 26 tuổi và Đào Minh Trúc, 31 tuổi, Phạm Quốc Anh, 28 tuổi, cùng hai người khác.
Để điều tra về hành vi sát hại người và cố ý gây thương tích.
Theo cảnh sát, đây là nhóm nghi phạm trên gây ra vụ hỗn chiến từ ngoài đường vào trong quán karaoke ở quận Bình Thạnh, làm một người tử vong và ba người bị thương.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 2, Phạm Quốc Anh đến đám tang tại căn nhà ở phường 11 quận Bình Thạnh.
Sau khi viếng, anh ta ở lại nhậu cùng một số người khác.
Đến 22 h 30 cùng ngày, Trọng đến đám tang và ngồi nhậu chung nhóm của Quốc Anh.
Trong lúc nhậu, Quốc Anh và Trọng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Trọng sau đó gọi điện thoại cho Võ Quốc Nhật, 27 tuổi, đến hỗ trợ.
Thế vậy Quốc Anh lên xe cùng một người khác chạy về nhà.
Khoảng 10 phút sau, Nhật cùng Nguyễn Từ Anh Minh, 36 tuổi, chạy xe máy đến chỗ Trọng và dừng kế bên quán karaoke Lucky Star.
Cùng lúc này, Quốc Anh và hai người khác cầm dao tự chế tấn công tới tấp Trọng, Nhật và Minh.
Nhật và Trọng bỏ chạy, riêng Minh trốn vào quán karaoke.
Trọng chạy đến hẻm 346 Phan Văn Trị, gặp Khương, Phong, Luân, Trúc đang ngồi nhậu thì thông báo.
mình bị chém và chỉ tay về hướng quán karaoke.
Luân, Khương, Phong chạy vào nhà Trúc lấy hung khí đến quán karaoke Lucky Star để trả thù cho Trọng.
Tới nơi, Phong đi vào quán hỏi, ai đánh tao?
Lúc này, anh P, quản lý quán đến giải thích thì bị Khương đánh một cái vào mặt.
Thấy vậy, anh N nhân viên quán cùng một số nhân viên khác xông vào đánh Phong.
Khương. Phong và Luân sau đó cầm hung khí đánh trả, tấn công loạn xạ để giải vây cho Khương.
Còn Trúc cầm cây tuyếp sắt dài khoảng 80 cm đứng ở trước quán.
Vụ hỗn chiến khiến cho N bị đâm nhiều nhát, được nhân viên của quán đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Quản lý quán và một số người khác bị thương.
Qua khám nghiệm tử thi, cảnh sát xác định anh N tử vong do sốc mất máu.
Thi thể có 9 vết đâm vào vùng đùi, bụng, lưng, chân và bị thủng gan.
Sau khi xảy ra hỗn chiến.
Công an quận Bình Thạnh phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera an ninh và xác định nhóm nghi phạm gây án.
Ban giám đốc Công an tp Hcm cũng chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương truy bắt.
Qua điều tra, cảnh sát đã xác định sau khi gây án, Phong, Luân, Khương, Trúc quay lại bàn nhậu tiếp.
Sau đó cả bọn rủ nhau bỏ trốn đi Phú Yên.
Bốn nghi phạm dùng ô tô bán tải màu đỏ mang nhãn hiệu Chevrolet Colorado để di chuyển.
Xác định nhóm người đi ô tô.
Trên quốc lộ 1, công an tp Hcm phát thông báo truy tìm, phối hợp với công an các tỉnh tổ chức truy bắt.
Vào chiều 17 tháng 2, ô tô của nhóm nghi phạm di chuyển đến tỉnh Khánh Hòa thì bị cảnh sát bao vây.
Khai với cảnh sát, Trúc cho biết căn nhà ở hẻm Phan Văn Trị do Trúc và anh trai đồng sở hữu.
Người anh sau đó giao căn nhà cho Trúc sinh sống và quản lý.
Khoảng tháng 10 năm 2021, Trúc sử dụng tầng trệt căn nhà này để làm kho chứa bia và nơi sinh hoạt chung của gia đình.
Thời điểm nghe tin Trọng bị đánh, Trúc biết trong nhà chứa nhiều hung khí nên cùng với Luân, Phong, Khương chạy về nhà lấy hàng nóng tham gia hỗn chiến.
Về chiếc Chevrolet Colorado, Trúc khai ô tô trên được người anh ruột cho mượn để đi giao bia.
Ngoài 8 nghi phạm bị bắt khẩn cấp, cảnh sát đang củng cố hồ sơ để xử lý 5 người khác về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản và không tố giác tội phạm.
Quý vị và các bạn thân mến, đây không phải là lần đầu tiên.
Những vụ hỗn chiến xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh sau những cuộc ẩu đả, người mất mạng kể rơi vào vòng lao lý.
Thế nhưng đớn đau nhất, suy sụp nhất vẫn là những người ở lại, những bậc làm cha làm mẹ, bất lực nhìn đứa con của mình đứt ruột đẻ ra.
Rời xa mình mãi mãi. Và nạn nhân tử vong trong vụ hỗn chiến lần này cũng thế.
Gia đình và người thân của anh Phạm Đặng Trung Nghĩa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể tin sự ra đi của anh là sự thật.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Thấy anh P, người làm cùng bị đuổi chém trong tình trạng đã thương tích, Nghĩa đang ra ngoài đổ rác vội chạy vào ôm kẻ đang đánh P.
Nhóm côn đồ lập tức quay sang, dùng dao và chĩa đâm Nghĩa liên tục cho đến khi nạn nhân nằm bất động.
Nghĩa được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên không qua khỏi.
Do hoàn cảnh anh Nghĩa khó khăn, bước đầu chủ quán karaoke đã hỗ trợ gia đình trả tiền viện phí, lo hậu sự.
Nhiều nhân viên tại quán karaoke quyên góp tiền để hỗ trợ gia đình anh Nghĩa, nhưng gia đình từ chối nhận.
Tại đám tang Nghĩa, bà con hàng xóm đến chia buồn và thắp nén nhang tiễn biệt Nghĩa về nơi an nghỉ cuối cùng.
Ai cũng xót xa cho người thanh niên hiền lành, siêng năng phải ra đi khi còn quá trẻ.
Ông Phạm Văn Châu, bà Phạm Thị Thúy, cha và mẹ của Nghĩa khóc ngất bên di ảnh của con.
Tiếng khóc than ai oán của họ khiến cho nhiều người có mặt không cầm được nước mắt.
Ông Châu kể.
Vợ chồng ông có ba người con gái lớn đã có gia đình nhưng vẫn ở chung với cha mẹ.
Nghĩa là con thứ hai, sau Nghĩa còn có em gái đang học lớp 9.
Ông Châu thì làm phụ hồ, bà Thúy ở nhà nội trợ và giữ cháu ngoại.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, học hết lớp 10 Nghĩa quyết định nghỉ học để phụ giúp cha mẹ.
Chịu khó, siêng năng, tích cóp được ít tiền, Nghĩa tiếp tục học thêm lớp bổ túc rồi đi học nghề.
Ông Châu tuổi đã lớn, công việc lại không ổn định nên cả gia đình chỉ biết trông chờ.
Vào tiền lương của Nghĩa.
Thương cha mẹ, Nghĩa cật lực làm việc để kiếm tiền trang trải trong gia đình và lo cho em gái út đang đi học.
Sáng sớm Nghĩa dọn dẹp thuê ở công trình xây dựng, chiều về đến quán karaoke tiếp tục phục vụ đến 3 giờ sáng.
Làm được đồng nào, Nghĩa đều đưa cho mẹ trang trải trong gia đình, còn dư thì nhờ mẹ cất giùm.
Nghĩa hiền lành lắm, đi làm về là ở riết trong nhà, làm ở đâu cũng được yêu quý.
Nghĩ về sự việc đau lòng của con.
Tôi đau lòng lắm.
Ông Châu nấc nghẹn.
Theo lời người cha, gần 2 giờ sáng ngày 16 tháng 2, khi gia đình ông đang ngủ, có người đến đập cửa báo tin Nghĩa đang cấp cứu.
Ông vội vàng chạy đến bệnh viện.
Khi đến nơi tôi thấy con trai đã bất tỉnh.
Tôi chỉ kịp nhìn con trong chốc lát rồi bác sĩ đưa vào phòng mổ.
Vợ tôi cũng đến bệnh viện, nghe tin con bị đâm.
Bà ấy ngất xỉu.
Khoảng 5 giờ sáng, chúng tôi được bác sĩ thông báo con trai đã tử vong do vết thương quá nặng.
Nghe nói mấy kẻ giết Nghĩa đã bị bắt mà tôi không dám mở báo mạng đọc.
Cứ nghe nhắc đến là tôi nhói đau.
Ông Châu bật khóc.
Theo đại diện quán karaoke, anh Phạm Đặng Trung N có hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Cha làm ở công ty công ích, mẹ ở nhà nội trợ.
Anh N là trụ cột trong gia đình khi đang phải nuôi hai đứa em ăn học.
Một em gái cấp 3, một em gái học cấp 1.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn nên anh N ban ngày đi làm ở công ty.
Ban đêm theo bạn đến phục vụ tại quán karaoke.
N rất hiền lành nên được chủ quán, đồng nghiệp và những người bán nước giải khát ở phía bên ngoài yêu quý.
Quản lý karaoke nhớ lại.
Em ấy mới xin vào quán karaoke làm được hơn một tháng nay.
Em rất siêng năng, hiền hậu và chịu khó nên ai cũng quý.
Nếu không vì cứu người thanh niên bị thương và đồng nghiệp bị tấn công, chắc em ấy không ra đi thương tâm như vậy.
Để hỗ trợ cho gia đình anh N, quán karaoke nơi anh N làm việc đã lo toàn bộ chi phí viện phí.
Tiền mai táng.
Tiền mua đồ ma chay với tổng số tiền 135 triệu đồng.
Ngoài ra, tất cả nhân viên trong quán karaoke đã quyên góp được khoảng mấy chục triệu đồng hỗ trợ cho gia đình anh N.
Nhưng người thân không nhận.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, những vụ hỗn chiến, thanh toán giữa các băng nhóm tại thành phố Hồ Chí Minh đã không còn quá lạ lẫm với dư luận.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, các đối tượng thực hiện phạm tội ngày càng trẻ, thủ đoạn ngày càng bài bản.
Từ cách tổ chức trốn chạy cho đến phương thức ra tay đều rất tàn nhẫn.
Điều này chính là hồi chuông cảnh báo về sự suy đồi đạo đức và coi thường pháp luật của giới trẻ hiện nay.
Hy vọng rằng những kẻ thù ác sẽ phải chịu những bản án nghiêm khắc của pháp luật để trả lại công bằng cho gia đình nạn nhân và răn đe những người khác.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.